Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã tiếp ngài Him Chem.
Ủy viên Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia, Bộ trưởng cao cấp kiêm Bộ trưởng Bộ Lễ nghi và Tôn giáo Campuchia sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, lãnh đạo hai nước khẳng định Campuchia và Việt Nam là hai nước láng giềng gần gũi, có nhiều nét văn hóa tương đồng.
Là nơi tập trung của cộng đồng các dân tộc khác nhau và Phật giáo cũng giữ vai trò quan trọng trong đời sống tâm linh của mỗi quốc gia.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình mong rằng ngài Bộ trưởng cao cấp kiêm Bộ trưởng Bộ Lễ nghi và Tôn giáo Campuchia.
Với vai trò quan trọng của mình sẽ có những đóng góp tích cực để tăng cường hơn nữa tình đoàn kết, gắn bó và hiểu biết lẫn nhau giữa hai dân tộc.
Đánh giá cao kết quả hợp tác giữa Ủy ban Dân tộc và Bộ Lễ nghi và Tôn giáo trong thời gian qua.
Bộ trưởng cao cấp kiêm Bộ trưởng Bộ Lễ nghi và Tôn giáo Campuchia Him Chem tin rằng hai nước sẽ tiếp tục nâng cao hiệu quả hợp tác.
Góp phần củng cố và phát triển mối quan hệ đoàn kết, hữu nghị truyền thống và hợp tác toàn diện.